Một chiếc xe tải chở hàng chục tấn điều bất ngờ tuột dốc lật vào quán ăn khiến hai người tử vong và 6 người bị thương nặng.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay trên đường DT 757, đoạn qua thôn Tân Hiệp 1, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày, tài xế Lê Minh Trung trú tại tỉnh Tây Ninh.
Điều khiển xe tải biển số 70H 00052 trên xe chở hàng chục tấn điều lưu thông trên đường DT 757 hướng từ huyện Phú Riềng đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn lên dốc thuộc thôn Tân Hiệp 1, xã Bù Nho, chiếc xe đang lên dốc thì bất ngờ tuột dốc lật thẳng vào quán ăn bên trái đường.
Khiến nhiều người đang ngồi ăn trong quán không chạy kịp.
Trong đó cháu Bùi Thị Lan và anh La Văn Đại cùng trú tại huyện Phú Riềng không may bị xe và tường đè lên người, tử vong.
Sáu người khác bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu. Vụ tai nạn cũng làm gãy nát cột điện, mất điện toàn diện xung vực.
Xung quanh khu vực xã Bù Nho, nhiều phần tường trước quán ăn và nhiều vật dụng khác bị xe tải đè đổ sập.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phú Riềng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng điều động ba xe chuyên dụng nhanh chóng cẩu xe tải ra khỏi hiện trường.
Đưa các nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời tiếp tục tìm kiếm và khắc phục hậu quả.